Chương trình tiếp tục với tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại phiên thảo luận chung cấp cao khóa 78 tại Hội đồng Liên Hợp Quốc.
Kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ vào ngày 21 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở thành phố New York.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có cuộc hội đàm với ngài Jean Pierre Lacroix, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Phụ trách gìn giữ hòa bình.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đất nước Việt Nam trải qua nhiều mất mát đau thương trong chiến tranh.
Nên rất trân trọng và yêu chuộng hòa bình.
Đồng thời mong muốn đóng góp xây dựng và kiến tạo hòa bình thế giới.
Khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn chú trọng phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan của Liên Hợp Quốc về gìn giữ hòa bình, phòng chống tội phạm.
Chống khủng bố, bình đẳng giới.
Việc cử sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đang là ưu tiên cao của Chính phủ Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo của Bộ Công an về Công an Nhân dân Việt Nam.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được thành lập vào năm 2021.
Và Bộ Công an Việt Nam chính thức cử cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Từ năm 2022 đã thể hiện bước phát triển mới về trình độ quốc tế của công an Việt Nam.
Khẳng định sĩ quan công an Việt Nam.
Toàn có đủ khả năng hội nhập và tham gia thành công.
Vào việc thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình quốc tế.
Trân trọng cảm ơn sự ủng hộ, hỗ trợ tích cực, hiệu quả của cá nhân.
Ngài Phó Tổng Thư ký và các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Phó Tổng Thư ký tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Và Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ trang thiết bị, nâng cao năng lực.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia cho lực lượng công an Việt Nam.
Tăng cường trao đổi thông tin, thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong đó chú trọng vào công tác đào tạo nguồn lực bền vững.
Chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ huấn luyện, kiểm tra, đánh giá năng lực.
Của sĩ quan cảnh sát tham gia gìn giữ hòa bình.
Đánh giá cao những đóng góp của Bộ Công an Việt Nam.
Với hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ngài Jean Pierre Lacroix nhận thấy việc Bộ Công an Việt Nam.
Cử các sĩ quan có chất lượng tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã thể hiện năng lực, trình độ tốt của sĩ quan Công an Nhân dân Việt Nam.
Cho thấy nghĩa vụ và trách nhiệm với hòa bình, an ninh quốc tế của chính phủ Việt Nam.
Giúp tăng cường tin cậy chính trị của Việt Nam với Liên Hợp Quốc và các đối tác.
Ngài Phó Tổng Thư ký bày tỏ sẽ tiếp tục quan tâm, tích cực ủng hộ.
Việc tham gia vào việc gìn giữ hòa bình quốc tế của Việt Nam.
Mong muốn Bộ Công an Việt Nam tăng cường phối hợp thông tin.
Tiếp tục cử sĩ quan có trình độ chất lượng nhất là các sĩ quan nữ.
Tham gia vào các cơ quan gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ngài Jean Pierre Lacroix cho biết sẽ cử đoàn công tác sang Việt Nam.
Và trân trọng gửi lời mời lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Tham dự một số hội nghị quan trọng về gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Thưa quý vị, truyền thông từ thông tin tới tri thức.
Vì một ASEAN tự cường và thích ứng.
Là chủ đề của Hội nghị Bộ trưởng Thông tin ASEAN lần thứ 16.
Vừa khai mạc sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Dự khai mạc hội nghị có Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Bộ trưởng, trưởng đoàn các quốc gia thành viên ASEAN.
Các nước đối thoại Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Nước quan sát viên Timor Leste.
Cùng đại diện các bộ ban ngành liên quan của Việt Nam.
Hội nghị Bộ trưởng Thông tin AMRI lần thứ 16.
Nhằm thảo luận, đưa ra định hướng và chỉ đạo.
Thúc đẩy hợp tác giữa các nước ASEAN.
Trong các lĩnh vực báo chí, phát thanh và truyền hình.
Internet, mạng xã hội, website, truyền thông.
Trên nền tảng mạng internet.
Và nâng cao nhận thức về ASEAN.
Hội nghị bao gồm chuỗi các sự kiện chính.
Hội nghị Bộ trưởng Amri lần thứ 16.
Hội nghị AMRI cộng 3 lần thứ 7.
Hội nghị Somri lần thứ 20.
Và Somri cộng 3, Somri cộng Nhật Bản.
Diễn ra từ ngày 20 đến 23 tháng 9.
Phát biểu tại hội nghị.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân khẳng định.
Hội nghị Bộ trưởng phụ trách thông tin ASEAN.
Là diễn đàn quan trọng để các quốc gia thành viên.
Cùng các nước đối thoại trao đổi.
Và xác định các ưu tiên, định hướng hợp tác.
Trong thời gian tới, chung tay thực hiện.
Thành công các mục tiêu thiên niên kỷ.
Của Liên Hợp Quốc và các ưu tiên.
Của cộng đồng ASEAN.
Từ khi gia nhập ASEAN, Việt Nam đã có nhiều.
Đóng góp quan trọng, góp phần duy trì.
Sự đoàn kết thống nhất và củng cố.
Vai trò trung tâm của ASEAN. Tham gia vào quá trình phát triển chung, Việt Nam đặc biệt coi trọng lĩnh vực thông tin truyền thông.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Mong muốn các đại biểu cùng chia sẻ.
Đưa ra những khuyến nghị có giá trị.
Cho cấp cao ASEAN thống nhất được.
Các chương trình hành động cụ thể để tiếp tục.
Khẳng định và phát huy hơn nữa.
Vai trò quan trọng của lĩnh vực thông tin.
Trong tiến trình phát triển ASEAN.
Biến thông tin thành tri thức cho người dân.
Như chủ đề của hội nghị năm nay.
Bên cạnh đó, Phó Chủ tịch nước cũng đề xuất.
Hội nghị quan tâm thảo luận một số giải pháp.
Nhằm thúc đẩy chuyển đổi số.
Nâng cao khả năng tiếp cận internet.
Và kỹ năng số cho người dân.
Tăng cường quảng bá hình ảnh cho ASEAN.
Và các quốc gia thành viên đẩy mạnh.
Các thông tin chính thống tích cực xử lý.
Tin giả, tin sai, quan tâm tới các khu vực.
Nông thôn, vùng sâu vùng xa và cơ sở.
Để phục vụ người dân đảm bảo tri thức.
Được lan tỏa rộng khắp.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã tiếp xúc cử tri tại phường Trạm Lộ.
Thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Chủ trì trả lời ý kiến cử tri.
Tại buổi tiếp xúc cử tri.
Đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã báo cáo cử tri kết quả công tác của đoàn.
Thời gian qua và nội dung làm việc.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Phản ánh tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Các cử tri phường Trạm Lộ đã.
Về các vấn đề như chế độ chính sách cho cán bộ xã, chính sách hỗ trợ về an sinh xã hội.
Đối với những nơi thu hồi đất canh tác.
Thực hiện các dự án phát triển kinh tế.
Bất cập trong thực hiện luật đất đai.
Bất cập khó khăn về cơ chế.
Khi sử dụng giáo viên hợp đồng hiện nay.
Tiếp thu ghi nhận các ý kiến.
Của cử tri phường Trạm Lộ.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Bắc Ninh.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các cơ quan chức năng.
Báo cáo trực tiếp đoàn đại biểu Quốc hội.
Để đoàn đại biểu Quốc hội trả lời cử tri.
Đối với kiến nghị của công dân liên quan đến chức năng, nhiệm vụ.
Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ giao Giám đốc Công an tỉnh kiểm tra, báo cáo lãnh đạo bộ.
Trả lời cử tri theo quy định.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Cần có sự chung tay của tất cả các lực lượng.
Đề nghị tỉnh Bắc Ninh nói chung.
Thị xã Thuận Thành, phường Trạm Lộ nói riêng.
Tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo của cấp ủy.
Người đứng đầu trong lãnh đạo.
Chỉ đạo để phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Cùng ngày, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư.
Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã làm việc với công an xã Mão Điền.
Thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tham gia đoàn công tác có đại diện lãnh đạo.
Các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng.
Và đoàn công tác, đại diện công an xã Mão Điền.
Cho biết, công an xã đã làm tốt.
Chức năng tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Chỉ đạo các lực lượng phối hợp công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự đạt hiệu quả cao.
Đã bám sát địa bàn, ra soát.
Quản lý chắc các đối tượng trên địa bàn.
Trên địa bàn không có tụ điểm tội phạm.
Ma túy phức tạp. Đồng thời.
Đề xuất được bồi dưỡng về số hóa.
Công nghệ mới để đáp ứng được yêu cầu.
Đổi mới, ứng dụng khoa học kỹ thuật hiện đại.
Vào công tác công an.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Chủ trương xây dựng công an xã là hết sức.
Quan trọng, đúng đắn, có cơ sở chính trị.
Và theo đúng phương châm lúc dân cần.
Lúc dân khó có công an.
Công an xã đã kịp thời nắm bắt và giải quyết.
Các nguyện vọng chính đáng của người dân.
Giải quyết mâu thuẫn trong nhân dân ngay từ đầu.
Và tại cơ sở. Qua đó.
Công an xã có rất nhiều nhiệm vụ.
Hiện nay, Bộ Công an đã đưa hơn 50.000.
Công an xã xuống cơ sở để thực hiện.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Được nhân dân ủng hộ và giúp đỡ.
Hết mực. Đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Ủy ban nhân dân thị xã Thuận Thành.
Ủy ban nhân dân xã Mão Điền.
Tiếp tục quan tâm giải phóng mặt bằng.
Để xây dựng trụ sở công an xã.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng giao nhiệm vụ.
Cho giám đốc công an tỉnh Bắc Ninh.
Bố trí tập huấn nghiệp vụ cho công an xã.
Để cán bộ chiến sĩ đáp ứng tốt nhất.
Nhiệm vụ được giao, góp phần phục vụ tốt.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và đem lại cuộc sống bình yên.
Hạnh phúc cho người dân từ các thôn.
Sáng nay, Công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức sơ kết.
Năm mô hình dân vận khéo.
Sổ tay phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Trên địa bàn quận giai đoạn 2020-2023.
Đây là mô hình dân vận khéo.
Tiêu biểu của lực lượng công an.
Trong việc áp dụng công nghệ thông tin.
Để thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Mô hình ra đời vào tháng 12 năm 2000.
Sau 3 năm hoạt động.
Đã tích cực tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn nhân dân thực hiện tốt chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật.
Của nhà nước, nâng cao ý thức cảnh giác.
Tinh thần chủ động, tích cực tham gia đấu tranh.
Phòng ngừa tội phạm vi phạm pháp luật.
Qua đó, quần chúng nhân dân đã cung cấp.
Gần 4.400 tin tức tố giác tội phạm.
Có giá trị giúp cho cơ quan công an.
Nhanh chóng điều tra, phát hiện, xử lý.
Kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại hội nghị, nhiều tấm gương.
Đã có thành tích xuất sắc khi tham gia vào mô hình.
Đã được Bộ Công an và Công an.
Thành phố Hà Nội khen thưởng. Cũng trong dịp này.
Công an quận Hà Đông đã công bố sổ tay.
An ninh điện tử phiên bản mới có nhiều.
Ứng dụng tiện ích hơn tới đông đảo người dân.
Thưa quý vị, Tiền Phong là một xã.
Nằm ở cửa ngõ huyện Mê Linh, Hà Nội.
Nhờ vị trí địa lý thuận lợi, tốc độ đô thị hóa.
Cao, xã đã thu hút được nhiều doanh nghiệp.
Vào đầu tư. Điều này đã giúp nơi đây.
Nhanh chóng thay da đổi thịt nhưng cũng.
Khiến lượng người nhập cư vào địa bàn tăng.
Nhanh, xuất hiện nhiều đối tượng hình sự.
Ở các chợ đầu mối. Bên cạnh đó là những.
Mâu thuẫn tranh chấp đất đai kéo dài trong nhân dân.
Chính vì vậy, Tiền Phong được xác định.
Là khu vực trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, câu chuyện này đã thay đổi.
Kể từ khi công an chính quy về xã.
Diện mạo mới của Tiền Phong, quý vị cùng.
Theo dõi trong phóng sự ngay sau đây. Cái cảm nhận của riêng tôi cũng như là rất nhiều người là mừng là có cái lực lượng chính quy về xã. Trước đây nghe đến Phú Yên là người ta đã thấy nghe đến xóm bụi này, rồi cờ bạc này, rồi ma túy này. Thế nhưng trong vài năm nay thì hầu như là không có hiện tượng này nữa, giảm đi rất nhiều. Nhà tôi ở đây.
Cùng với việc xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Củng cố vững chắc lòng tin của người dân.
Công an xã Tiền Phong cũng đã chủ động.
Tham mưu nhiều giải pháp trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Quản lý các loại đối tượng, không để lọt tội phạm.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội.
Ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thị Oanh nghĩ rằng có thể lẩn trốn tại xã Tiền Phong.
Tuy nhiên, hành tung của Oanh nhanh chóng bị phát hiện.
Và được công an xã cùng các tổ chức đoàn thể.
Đến vận động tuyên truyền ra đầu thú. Từ khi lực lượng chúng tôi về triển khai về đây thì.

Sự chung sức đồng lòng của người dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, những đổi thay về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Tiền Phong.
Là minh chứng cho việc công an xã Tiền Phong thấm nhuần lời dạy của Bác, lấy dân làm gốc.
Nhiệm vụ còn nhiều khó khăn ở phía trước.
Nhưng sự tin yêu của nhân dân và phương châm lấy dân làm gốc.
Sẽ là cơ sở để cán bộ chiến sĩ công an nơi đây giữ vững ổn định địa bàn.